Huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai hiện có đến 6 hồ chứa nước và 13 đập dâng.
Tuy nhiên, đây là địa phương có nguồn nước ngầm thấp nhất tỉnh, lại bị khai thác nước vượt quá mức an toàn.
Dẫn đến tình trạng thiếu hụt nước sinh hoạt và sản xuất vào cao điểm mùa nắng nóng.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt cũng đang diễn ra tại nhiều địa phương của tỉnh Đồng Nai, hiện đang ở cao điểm mùa khô.
Nên một trong những giải pháp mà ngành chức năng khuyến cáo người dân là cần sử dụng nước tiết kiệm, hợp lý.
Bảo đảm nguồn nước ngầm và ứng dụng các mô hình tưới nước tiết kiệm trong sản xuất nông nghiệp để tránh lãng phí nguồn nước.